Tại Hà Nội đã diễn ra Đại hội đại biểu Đảng bộ lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020.
Đây là đại hội điểm cấp trên cơ sở của Đảng bộ khối các cơ quan trung ương.
Dự đại hội có đồng chí Sơn Minh Thắng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng khối các cơ quan Trung ương.
Cùng 198 đại biểu đến từ 34 tổ chức cơ sở đảng trực thuộc, đại diện cho 1.042 đảng viên trong toàn đảng bộ.
Chủ đề của đại hội là nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của Đảng bộ.
Phát huy truyền thống đoàn kết, trí tuệ, dân chủ, kỷ cương và trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, đưa công tác tư pháp phát triển bền vững lên tầm cao mới.
Trong nhiệm kỳ 2015-2020, Đảng bộ Bộ Tư pháp đã tổng rà soát việc triển khai thực hiện gần 2.000 văn bản.
Nghị quyết. Tại đại hội, các đại biểu đã thảo luận thông qua các dự thảo báo cáo chính trị, báo cáo kiểm điểm.
Bầu Ban Chấp hành Đảng bộ nhiệm kỳ 2020-2025, bầu đoàn đại biểu dự Đại hội 13 Đảng bộ khối các cơ quan trung ương.
Đại hội phấn đấu nhiệm kỳ tới, 100% đảng viên giữ vững bản lĩnh chính trị, tăng cường quản lý đảng viên.
Ra soát sàng lọc đưa đảng viên không có đủ tư cách ra khỏi Đảng.